Chung kết. Người dân Anh tiếc nuối khi Tam Sư để thua Croatia.
Tứ kết Wimbledon, Nadal và Djokovic đi tiếp, Federer bị loại.
Rạng sáng nay, trận bán kết thứ hai của World Cup năm nay đã diễn ra giữa đội tuyển Anh và đội tuyển Croatia.
Người hâm mộ túc cầu tiếp tục được chứng kiến một trận đấu kịch tính, hấp dẫn đến những phút cuối cùng.
Và chiến thắng đã dành cho tập thể bản lĩnh hơn.
Đội tuyển Anh với những pha lên bóng rất nhanh.
Sau tiếng còi khai cuộc đã sớm có được lợi thế trước Croatia.
Từ quả đá phạt ở phút thứ 5, Trippier mang về bàn thắng mở tỷ số cho thầy trò huấn luyện viên Gareth Southgate.
Trong suốt hiệp 1, Tam Sư hầu như khắc chế hết các đường tấn công của đối phương.
Tuy nhiên sau giờ nghỉ, Croatia đã chơi khởi sắc hơn.
Và kết quả là đến phút 68, Ivan Perisic có pha chớp thời cơ, quân bình tỷ số trận đấu.
Hòa một đều sau 90 phút thi đấu chính thức, hai đội bước vào hiệp phụ.
Trong quãng thời gian này, đội tuyển Anh bất ngờ chơi trùng xuống.
Để cho các cầu thủ Croatia chiếm lĩnh thế trận.
Để rồi sang đến hiệp phụ thứ hai, Mario Mandzukic có tình huống băng vào dứt điểm gọn gàng.
Giúp Croatia ngược dòng giành chiến thắng 2-1.
Qua đó hẹn gặp đội tuyển Pháp ở trận chung kết.
Chiến thắng trước đội tuyển Anh giúp Croatia có lần đầu tiên vào chơi ở một trận chung kết World Cup.
Chính vì vậy, không có gì ngạc nhiên khi người dân nước này tỏ ra vô cùng phấn khích và vui sướng trước thành công của đội nhà.
Trận đấu giữa Anh và Croatia kết thúc.
Cũng là lúc mà người hâm mộ đội bóng áo kẻ caro bắt đầu bữa tiệc ăn mừng chiến công của đội nhà.
Không chỉ những người hâm mộ Croatia đang có mặt ở Nga.
Mà toàn đất nước này đã đắm chìm trong niềm vui sướng tột độ.
Sau chiến thắng lịch sử của thầy trò huấn luyện viên Dalic.
Thủ đô Zagreb của Croatia đêm qua giống như một lễ hội thực sự.
Một lễ hội lớn chưa từng có trong lịch sử đất nước này.
Croatia chưa từng vào đến chung kết World Cup.
Và giờ là lúc họ tận hưởng thứ cảm xúc tuyệt vời này.
Pháo sáng, cờ, bia.
Tràn ngập mọi nơi.
Tới thị trấn Lusnica.
Đâu đâu người ta cũng thấy cảnh tượng dòng người đổ ra đường.
Trong tâm trạng phấn khích trong tổ độ.
Cảnh tượng này có lẽ chưa từng xảy ra với bóng đá Croatia.
Croatia xứng đáng lọt vào chung kết World Cup 2018.
Họ đã chiến đấu quá tuyệt vời ở giải đấu này.
Theo lịch thi đấu, Croatia sẽ gặp Pháp trong trận chung kết World Cup 2018.
Vào lúc 22 h ngày 15 tháng 7.
Nếu như người hâm mộ Croatia vui sướng bao nhiêu.
Thì với người dân Anh lại ngược lại.
Sự tiếc nuối là điều mà các cổ động viên của Tam Sư đang phải trải qua.
Khi đoàn quân của Southgate không thể vào chơi ở trận chung kết.
trước trận bán kết world cup hai nghìn mười tám
Cả nước Anh háo hức và kỳ vọng đội nhà sẽ đánh bại Croatia.
Để vào chơi ở trận chung kết sau 52 năm.
Kể từ khi Anh đánh bại Đức 4-2 trên sân nhà.
để đăng quang tại world cup năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Niềm tin đó càng được củng cố.
Khi Kieran Trippier.
Có cú sút phạt thần sầu.
Đưa tuyển Anh vươn lên dẫn trước Croatia ở phút thứ 5.
Bàn thắng sớm khiến hàng vạn cổ động viên Tam Sư vỡ òa trong sung sướng.
Tuy nhiên, tuyển Anh sau đó đã bỏ lỡ khá nhiều cơ hội làm bàn.
Khiến cho các cổ động viên vô cùng tiếc nuối.
Từ tiếc nuối biến thành sự lo lắng.
Khi Perisic gỡ hòa 1-1 cho Croatia ngay đầu hiệp 2.
Và sau đó, mọi thứ sụp đổ với người Anh.
Khi đội bóng con cưng của họ rốt cuộc đã không thể đứng vững.
Trước một Croatia chơi bản lĩnh và kinh nghiệm.
Của Mandzukic ở hiệp phụ thứ hai.
Đã chấm dứt mọi hy vọng của các cổ động viên Anh.
Vui sướng, vỡ hòa hạnh phúc, tiếc nuối, lo lắng và thất vọng.
Đó là tất cả những cung bậc cảm xúc của các cổ động viên Tam Sư.
Dù ở quê nhà hay theo chân đội bóng đến sân Luzhniki.
Mặc dù bị loại nhưng với việc vào đến bán kết.
Cũng được xem là một thành công lớn với đội tuyển Anh.
Dù không được đánh giá cao tại World Cup năm nay.
Đến với diễn biến của thị trường chuyển nhượng.
Hôm qua, câu lạc bộ Inter Milan đã
Chính thức cho ra mắt bản hợp đồng chất lượng.
Ở kỳ chuyển nhượng mùa hè năm nay.
Đó là hậu vệ Stefan De Vrij.
Trung vệ Stefan De Vrij.
Cuối cùng cũng đã được tổ chức buổi họp báo ra mắt chính thức.
Cổ động viên Inter Milan.
De Vrij được xem là một trong những trung vệ hay nhất.
Tại Serie A mùa giải vừa qua.
Được biết, De Vrij đạt thỏa thuận tới Inter từ tháng Giêng.
Nhưng đến tận mùa hè này.
Anh mới đến thành Milan theo dạng chuyển nhượng tự do.
Tại sân Giuseppe Meazza.
De Vries sẽ mặc áo số 6.
Đây cũng là số áo rất nổi tiếng của Inter.
Khi từng được Roberto Carlos hay Bergomi khoác trong quá khứ.
Hứa hẹn sẽ mang lại rất nhiều chắc chắn.
Cho đội bóng nửa xanh thành Milan.
Ở mùa giải tới.
De Vrij được đánh giá là trung vệ hàng đầu Serie A.
Trong ba mùa giải qua.
Dưới màu áo của Lazio.
Khả năng thi đấu điềm tĩnh và đọc vị trí tốt.
giúp trung vệ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai
Nổi bật ở hàng thủ của đội bóng thủ đô.
Rất nhiều đội bóng châu Âu.
Muốn có anh.
Nhưng De Vries đã chọn giải pháp an toàn.
Khi cập bến Inter Milan.
De Vries sẽ ký bản hợp đồng 5 năm.
Với đội chủ sân Giuseppe Meazza.
Tại tứ kết giải quần vợt Wimbledon.
Các khán giả đã chứng kiến bất ngờ lớn nhất.
Ở nội dung đơn nam.
Khi nhà đương kim vô địch Roger Federer.
Đã phải nhận thất bại.
Trong một trận đấu đầy căng thẳng.
Kể từ đầu hành trình bảo vệ ngôi vô địch.
Roger Federer đã có chuỗi kết quả vô cùng ấn tượng.
Khi chưa để thua bất cứ một set đấu nào.
Trước khi bước vào trận tứ kết.
Thế nhưng bất ngờ đã xảy ra.
Ở thời điểm mà những người hâm mộ tàu tốc hành.
Nghĩ rằng anh sẽ dễ dàng ghi tên mình vào vòng bán kết.
Nhanh chóng vượt lên dẫn trước 2-0.
Sau hai set đầu.
Thế nhưng kể từ set đấu thứ ba.
Federer tỏ ra đuối sức.
Không chỉ có thêm.
Dù chỉ một lần bẻ giao bóng.
Kết quả là anh đã để cho đối thủ quân bình tỷ số.
Và ngược dòng thành công sau chiến thắng.
Ở set đấu thứ 5 quyết định.
Bị loại tại tứ kết.
Roger Federer trở thành cựu vương của giải.
Đồng thời đánh mất cơ hội đòi lại vị trí số 1 thế giới.
Từ tay của Rafael Nadal.
Ở trận đấu diễn ra cùng giờ.
Novak Djokovic đã có cho mình tấm vé vào bán kết.
Sau khi đánh bại ngôi sao người Nhật Bản.
Sau 4 set đấu.
Với các tỷ số 6-3, 3-6, 6-2 và 6-2.
Đối thủ của Novak Djokovic.
Ở vòng bán kết.
Sẽ là Rafael Nadal.
Khi ông vua mặt sân đất nện.
Có chiến thắng kịch tính trước Juan Martín Del Potro.
Tỷ số của các set ở trận đấu này.
Là 7-5, 6-7, 4-6, 6-4 và 6-4.
Nghiêng về Rafael Nadal.
Giành chiến thắng với tỷ số chung cuộc 3-2.
Rafael Nadal sẽ hẹn gặp Novak Djokovic.
Ở vòng bán kết.
Bây giờ sẽ là diễn biến từ giải đua xe đạp Tour de France.
Chặng 5 đã tiếp tục chứng kiến.
Phong độ xuất sắc của Peter Sagan.
Khi cua người Slovakia.
Đã là người cán đích đầu tiên.
Nhà vô địch thế giới.
Peter Sagan đã có chiến thắng thứ hai.
Tại Tour de France năm nay.
Khi về nhất tại chặng 5 diễn ra vào ngày hôm qua.
Tay lái người Slovakia.
Hoàn thành 204,5 km chặng đua.
Với thời gian nhanh nhất.
Là 4 giờ 48 phút 06 giây.
Về đích thứ hai.
Tại chặng 5.
Còn vị trí thứ ba và thứ tư.
Lần lượt thuộc về Gilbert và Valverde.
Trong khi đó, với việc hoàn thành.
Ngày đua ở vị trí thứ 7.
Van Avermaet tiếp tục bảo vệ.
Thành công áo vàng.
Cùng vị trí dẫn đầu trên bảng xếp hạng tổng.
Với tổng thời gian 18 giờ 22 phút.
Xếp thứ hai với 2 giây nhiều hơn.
Là người đồng đội Van Garderen.
Trong khi đó, Gilbert và Thomas.
Chia nhau hai vị trí thứ ba và thứ tư.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại bản tin tối ngày hôm nay.